Liên quan đến vụ cháy nhà xưởng xảy ra tại công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông vào tối qua.
Sáng nay, Công an Hà Nội cho biết cơ quan chức năng vẫn chưa phát hiện có người thiệt hại trong vụ cháy này.
Thiệt hại về tài sản là rất lớn và chưa được kiểm kê chính xác.
Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội, đám cháy đã thiêu dụi toàn bộ tài sản.
Và làm sập hệ thống nhà xưởng rộng trên 50 m hai.
Hàng trăm hộ dân sống trên đường Hạ Đình và ngõ 342 đường Khương Đình.
Giáp nhà máy bóng đèn phích nước Rạng Đông bị ảnh hưởng.
Mặc dù đám cháy lớn trên diện rộng, nhưng công an Hà Nội đã khống chế.
Không để đám cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Đến thời điểm này, lực lượng công an chưa phát hiện có thiệt hại về người trong vụ cháy này.
Hiện Công an Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng.
Trên địa bàn điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Bên cạnh đó, quận Thanh Xuân, Hà Nội cũng tiếp tục hỗ trợ các hộ dân liền kề đám cháy.
Di chuyển tài sản về nơi ở để ổn định cuộc sống.
Tập trung giả soát các kho, nhà xưởng trên địa bàn để có biện pháp phòng ngừa cháy nổ.